Tục cúng ông Công ông Táo đã trở thành một nét văn hóa của người Việt Nam.
Cứ đến ngày 23 tháng Chạp âm lịch hàng năm, các gia đình sẽ sắm sửa mâm cỗ thịnh soạn.
Đồng thời phóng sinh cá chép vàng để tiễn ông Công ông Táo về trời.
Nhằm mục đích xua đi những đen đủi của năm cũ và chào đón những điều tốt đẹp trong năm mới.
Một số nước tại châu Á cũng có tục lệ này, song mỗi quốc gia lại có cách thể hiện riêng.
Nghi lễ cúng ông Táo tại Trung Quốc khá giống với Việt Nam.
Tại đất nước tỷ dân, họ gọi đây là táo vương, là người trông coi bếp lửa và bảo vệ gia đình.
Theo quan niệm, táo vương của người Hoa chỉ có một ông, một bà.
Họ thường lập ban thờ trong bếp với tranh hoặc tượng ông Táo, bà Táo.
Mâm cơm cúng ông Táo của người dân Trung Quốc thường có nắm gạo nếp, bánh đường, bánh rán chiên giòn và súp đậu.
Họ quan niệm rằng nếu dâng những món ngọt trong ngày lễ tiễn Táo Vương về trời.
Thì ông Công, ông Táo khi lên chầu Ngọc Hoàng sẽ chỉ nói những lời ngọt ngào.
Vệ gia chủ trong một năm qua.
Khác với Việt Nam, ở Trung Quốc, thay vì cúng cá chép, họ thường cúng nước và một ít cỏ khô cho ngựa đưa táo lên trời.
Người dân ở xứ sở Kim Chi cũng có ngày lễ cúng ông Công ông Táo.
Người Hàn Quốc cúng ông Táo vào ngày 29 tháng 12 âm lịch hàng năm.
Họ gọi vị thần bếp của mình là Jowasin.
Theo truyền thuyết, Cho Quang Sin là phụ nữ, bà là nữ thần mang dáng hình của nước.
Giúp các gia đình rửa trôi mọi sự đen đủi để chào mừng năm mới.
May mắn, an lành.
Trong văn hóa Nhật Bản, Daikokuten là vị thần cai quản việc nhà, bếp núc và vận may của gia chủ.
Ông là một trong bảy vị thần may mắn mà người dân xứ sở hoa anh đào tôn thờ.
Thần Daikokoten thường mang một chiếc vồ vàng.
Người dân tin rằng đây là chiếc vồ may mắn mang lại tiền bạc.
Theo dân gian, vị thần thường được miêu tả đang ngồi vo gạo, xung quanh là chuột.
Hình ảnh này để miêu tả về sự giàu có, sung túc của chủ nhà.
Chủ nhà có nhiều thức ăn.
Chuột biết nên kéo đến xin ăn.